Trận lũ quét lịch sử vào ngày 3 tháng 8 tại huyện vùng cao Mù Cang Chải đã gây hư hỏng 141 công trình thủy lợi.
Khiến cho nhiều diện tích lúa hoa màu bị ảnh hưởng, có nguy cơ năng suất thấp, thậm chí có thể dẫn đến mất mùa.
Song với sự nỗ lực của nhân dân, chính quyền địa phương và ngành nông nghiệp, đến nay số công trình thủy lợi đã được cơ bản khôi phục.
Nhằm bảo đảm tưới tiêu cho diện tích lúa và hoa màu.
Trận lũ quét đi qua đập đầu mối của hai công trình thủy lợi Giàng Chống Câu và Giàng Gà Sàng, bản Kháo Giống, xã Kim Nội bị cuốn trôi hoàn toàn.
Cùng với đó, hàng trăm mét mương dẫn nước bị sạt lở, vùi lấp bởi đất đá.
Hai công trình này phục vụ tưới tiêu cho 25 hectare ruộng nước hai vụ của người dân bản La Phu Khơ, bản Kháo Giống và Rào Sa.
Ngay sau khi cơn lũ đi qua, với sự nỗ lực của người dân hai bản và đội ngũ cán bộ xí nghiệp thủy nông huyện Mù Cang Chải.
Công trình đã được khôi phục, đảm bảo tưới tiêu cho người dân hai bản.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là khôi phục tạm thời để có nước tưới cho lúa. Còn về lâu dài thì cần có sự đầu tư của nhà nước. Cái mùa vụ mùa năm nay thì nó mà cái đầu nguồn nó sập hết thì vụ mùa năm nay không biết là làm thế nào, có đồ ăn không? Bởi vì một số sâu nó bị cắt.
Trong trận lũ quét vừa qua, xã Kim Nội có 63 công trình thủy lợi bị thiệt hại, làm ảnh hưởng đến 103 hectare ruộng nước hai vụ.
Xác định nếu không được khắc phục ngay thì sẽ thiếu nước và nguy cơ nhiều diện tích lúa sẽ bị ảnh hưởng nặng nề.
Nên xã Kim Nội đã vận động nhân dân các bản cùng với xí nghiệp thủy nông huyện Mù Cang Chải trực tiếp tham gia lao động khắc phục.
Cơ bản bây giờ thì cái thời điểm này thì xã chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền.
Họp bản, vận động bà con nhân dân thì đã khắc phục, đặc biệt là các cái ống nước được huyện đầu tư.
Đặc biệt là một số mà có thể bà con nhân dân chúng tôi mà có thể là làm thủ công.
Thì cơ bản hiện tại đã đủ nước tưới tiêu cho bà con nhân dân trong xã Kim Nội.
Những thiệt hại do trận lũ quét gây ra đối với các công trình thủy lợi trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải là khá lớn.
Theo tính toán ban đầu, để sửa chữa khắc phục tạm thời trước mắt thì sẽ cần đầu tư
Tỷ đồng.
Những công trình ở mức độ thiệt hại nhẹ đã được khắc phục xong.
Nhưng với những công trình hư hỏng nặng, về lâu dài cần có sự đầu tư của nhà nước.
Ủy ban nhân huyện đã chỉ đạo kiểm tra, rà soát lại toàn bộ các hệ thống công trình thủy lợi.
Việc triển khai đầu tiên tức là xác định dùng những cái hệ thống ống.
Rồi thì các vật dụng.
Để khắc phục ngay cái việc duy trì đảm bảo cái nước tưới cho sản xuất vụ mùa.
Thì sau thời gian rất khẩn trương thì cho đến nay thì toàn bộ các cái hệ thống công trình thủy lợi đã khắc phục tạm thời, đã cơ bản xong.
Trên cơ sở đó thì đề xuất kiến nghị với tỉnh cũng như là các ngành trong những cái chương trình hỗ trợ kinh phí để khai hoang trong thời gian tới.
Những công trình thủy lợi được nhanh chóng khắc phục đã và đang góp phần cung cấp nước tưới kịp thời cho nhiều diện tích lúa.
Giảm bớt nguy cơ mất mùa cũng như giảm năng suất, đảm bảo an ninh lương thực, ổn định đời sống.
Cho người dân huyện vùng cao Mù Cang Chải.